Tiếp tục chuyến làm việc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có buổi làm việc với lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Về thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho sản xuất kinh doanh.
Và thực hiện các dự án đầu tư.
Năm 2020, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã giao và phân bố chi tiết với tổng số vốn hơn 41.690 tỷ đồng.
Tính đến ngày 15 tháng 7, khối lượng giải ngân đạt 18.836 tỷ đồng.
Mặc dù hiện nay, tỷ lệ vốn giải ngân đầu tư công của thành phố cao hơn tỷ lệ giải ngân chung của toàn quốc.
Nhưng trong quá trình thực hiện vừa qua, thành phố gặp phải một số khó khăn, vướng mắc.
Trong việc xác định chính xác giá trị vốn vay ODA cấp phát từ ngân sách trung ương.
Làm cơ sở trình cấp có thẩm quyền bố trí kế hoạch vốn cho dự án.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh cần quan tâm hai điểm sau đây.
Từ thực tiễn của thành phố cần nghiên cứu để kiến nghị chính phủ những vướng mắc khung pháp lý.
Theo từng nhóm vấn đề để xử lý kịp thời hơn.
Nhưng trước hết thành phố phải phát huy tinh thần năng động, sáng tạo, tự chủ, tự chịu trách nhiệm.
Để giải quyết vấn đề vướng mắc một cách công khai, minh bạch vì lợi ích chung.
Cái thứ hai, chúng ta cần quan tâm đến bài học thực tiễn.
Một việc dù khó khăn đến đâu, nếu có sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị.
Tập trung nguồn lực, kiên trì đeo bám, kịp thời xử lý những bất cập phát sinh.
Sáng tạo ra giải pháp thì đều đạt được sự thành công.
Đây chính là phương châm để tháo gỡ khó khăn.
Còn chúng ta làm sơ sơ, biết làm biết bỏ trong cái chuyện cụ thể.
Họ việc cụ thể nào nó khó khăn đấy.
Muốn thành công bao giờ cũng là đầy khó khăn thách thức.
Thì mong rằng thành phố, cái tinh thần của thành phố tiến công.
Mà như anh đang nói, năm nay 45 năm giải phóng Thành phố Hồ Chí Minh.
Thống nhất đất nước thì cái tinh thần tiến công ấy.
Chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh mà Đảng ta đặt tên đó.
Càng phải tiến công hơn mạnh mẽ trong các cấp các ngành của bầu thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành trung ương tập trung giải quyết, tháo gỡ khó khăn.
Để thành phố phát triển xứng tầm.
Trong đó có giải pháp thúc đẩy các dự án đầu tư công, đầu tư tư nhân phát triển.
Không để thất thoát, lãng phí và không để tham nhũng xảy ra.
Vì hiện nay, nhiều dự án đầu tư công lẫn đầu tư tư nhân phát triển chậm.